Thưa quý vị, ngày hôm nay 26 tháng 6, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Tây Ninh.
Đã tìm và đưa được thi thể của một gia đình gồm 3 người, gồm bố, mẹ và một cháu bé 13 tuổi.
Cùng chú tại xã Hòa Hiệp, huyện Tân Biên, bàn giao cho công an huyện Tân Biên.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an huyện Tân Biên tiếp nhận tin báo của người dân.
Phát hiện phía bên ngoài bờ rào của một nhà máy mủ xã Hòa Hiệp, huyện Tân Biên.
Có một tử thi đang nổi trên mặt nước ở đường Suối Lạng, là đường dẫn nước xả thải của nhà máy mủ.
Sau khi được xử lý thải ra môi trường.
Công an huyện Tân Biên đến ngay hiện trường tiến hành điều tra, nhận định có thể cả gia đình ba người gặp nạn.
Nên yêu cầu phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy hỗ trợ tìm kiếm nạn nhân.
Đến khoảng gần 9 giờ, lực lượng chức năng đã tìm thấy hai thi thể còn lại.
Được biết hai vợ chồng nạn nhân làm nghề cạo mủ cao su, cả gia đình ba người mất tích từ chiều ngày 25 tháng 6.
Hiện công an huyện Tân Biên đang phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Tây Ninh.
Tiếp tục điều tra xác minh làm rõ nguồn nhân của vụ việc.